Có thể nói Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA là một nỗ lực đầy tham vọng của cả Việt Nam và EU.
Trong việc kết nối một thị trường hơn 500 triệu dân với những tiêu chuẩn thương mại và đầu tư cao nhất.
Vậy điều gì sẽ đảm bảo cho việc đây trở thành một mô hình hợp tác thành công mới giữa hai nền kinh tế này?
Về vấn đề này, phóng viên thời sự của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với bà Helena Koenig.
Phó Tổng cục trưởng Thương mại châu Âu, trưởng đoàn đàm phán của Liên minh châu Âu.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Các nhà lãnh đạo của EU và Việt Nam đều thống nhất rằng EVFTA là hiệp định tốt nhất.
Theo cả nghĩa tự do thương mại và công bằng.
Hai từ tự do và công bằng ở đây nên được hiểu như thế nào?

Đó là một thỏa thuận tham vọng bởi vì trong 7 năm tới.
Chúng ta sẽ cắt giảm 99% hàng rào thuế quan với tất cả các hàng hóa ở.
Mọi lĩnh vực sản xuất kinh doanh của hai bên.
Đấy cũng là một hiệp định công bằng bởi vì chúng ta hướng tới.
Việc giúp cho mọi thành phần kinh tế đều được hưởng lợi.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Lĩnh vực môi trường cũng đặc biệt quan trọng bởi vì nó tác động.
Tới mọi người dân của EU và Việt Nam.
Và chúng ta có những tiêu chuẩn quốc tế đối với vấn đề lao động nữa.
Điều thuận lợi là Việt Nam và EU đều đã tham gia.
Những công ước quốc tế liên quan tới vấn đề này.
Cũng giống như CPTPP, EVFTA là một hiệp định thương mại thế hệ mới.
Eu đánh giá thế nào về sự chuẩn bị của Việt Nam?
Cho việc tham gia các hiệp định thương mại như thế này.
Đúng vậy, Việt Nam đã cho chúng tôi thấy rằng các bạn có tham vọng.
Và quyết tâm để hoàn thành các hiệp định thương mại thế hệ mới.
Và điều này khiến họ trở nên đặc biệt quan trọng.
trong nhóm các nước asean
Đó là một nền kinh tế mở, sẵn sàng cho những cải cách.
Về thể chế và tận dụng thương mại quốc tế.
Để phục vụ cho nhu cầu phát triển của mình.
Đó là hướng đi quan trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá đây là một con đường cao tốc.
Kết nối Việt Nam và EU gần nhau hơn.
Nhưng đó không chỉ là giữa Việt Nam và EU.
Mà còn là cửa ngõ để EU tiến vào thị trường ASEAN rộng lớn.
Theo bà, trong tiến trình đó.
Việt Nam có vị trí và vai trò như thế nào?
Đúng vậy, hai hiệp định mới này không chỉ củng cố thương mại.
Đầu tư mà còn thúc đẩy hợp tác giữa người dân hai bên.
Chúng tôi đánh giá cao vai trò và vị trí của Việt Nam.
Trong khu vực ASEAN.
Chúng tôi đã khảo sát các doanh nghiệp châu Âu.
Và rất nhiều trong số đó đã lựa chọn Việt Nam.
Là điểm đến tiếp theo của mình trong hành trình hướng tới phía đông.
Và từ đó mở rộng thị trường ra toàn bộ khu vực ASEAN.
Việt Nam hoàn toàn có đủ cơ sở.
Để trở thành trung tâm thương mại tiếp theo của ASEAN.
Một trong những trọng tâm của hai hiệp định vừa ký kết.
Là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo bà, điều cần làm ngay lúc này là gì?
Để những doanh nghiệp này thực sự tham gia và hưởng lợi.
Khi hiệp định này có hiệu lực.
Còn khoảng 2 năm nữa để hai hiệp định có hiệu lực thực sự.
Theo tôi, ngay trước mắt, điều quan trọng nhất là thông tin.
Với những doanh nghiệp lớn.
Họ có đủ cơ sở dữ liệu và nguồn nhân lực.
Cho việc tìm hiểu cách thức đầu tư.
Buôn bán với một thị trường mới, những quy định mới.
Nhưng với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Họ sẽ không dễ dàng có được điều này.
Do đó, việc cung cấp thông tin, tư vấn những gì cần thiết cho họ.
Là điều chính phủ và các cơ quan hỗ trợ doanh nghiệp.
Của cả EU và Việt Nam cần làm.
Vâng, xin được cảm ơn bà về cuộc trao đổi.